Vào chiều ngày 4 tháng 3, thì lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã ký quyết định công bố tình huống khẩn cấp.
Do xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh, với cấp độ rủi ro thiên tai do xâm nhập mặn thuộc cấp độ 2.
Các hoạt động cũng như là biện pháp công trình và phi công trình để thực hiện ứng phó và khắc phục.
Trong thời gian diễn ra thiên tai xâm nhập mặn được thực hiện theo tình huống khẩn cấp.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, theo dự báo của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Xâm nhập mặn có khả năng diễn biến gay gắt nghiêm trọng trong thời gian tới.
Cụ thể, nhận định khu vực sông Vàm Cỏ ảnh hưởng bắt đầu từ đầu tháng 1 năm 2000.
Cao nhất vào các tháng 2, tháng 3, tháng 4 năm 2020, tăng dần và kết thúc vào cuối tháng 5 năm 2020.
Cửa sông Vàm Cỏ Đông có phạm vi xâm nhập mặn khoảng 100 km, cao hơn trung bình nhiều năm 40 km.
Sông Vàm Cỏ Tây có phạm vi xâm nhập 110 km, cao hơn trung bình nhiều năm 52 km.
Tỉnh Long An đang tập trung cả hệ thống chính trị.
Chủ động quyết liệt triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp cấp bách.
Hạn chế đến mức thấp nhất do thiệt hại xâm nhập mặn gây ra.